Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đại sứ chính thức đảm nhận trọng trách là đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Đại sứ Nhật Bản chúc mừng Việt Nam đã phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Cho rằng sau thành công này, các nhà đầu tư trên thế giới sẽ rất quan tâm đầu tư vào Việt Nam.
Hiện Đảng, Nhà nước Việt Nam đang nỗ lực khôi phục nền kinh tế.
Chính phủ Nhật Bản sẽ luôn bên cạnh để hỗ trợ Việt Nam.
Minh chứng cho điều này, lãnh đạo Nhật Bản rất quan tâm nối lại các hoạt động giữa hai nước.
Hiện Nhật Bản đang sẵn sàng nối lại hợp tác lao động cho các thực tập sinh của Việt Nam quay trở lại làm việc và học tập tại Nhật Bản.